Ngày 22 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký ban hành đạo luật ủy quyền quốc phòng năm 2024.
Cho phép chi tiêu quân sự ở mức kỷ lục 886 tỷ đô la, đi kèm theo đó là các chính sách như viện trợ cho Ukraine.
Đạo luật chi tiêu quốc phòng mới của Mỹ liên quan đến việc tăng lương cho quân nhân, mua tàu chiến và máy bay.
Cho đến các chính sách như hỗ trợ cho các đối tác nước ngoài.
Đạo luật dài gần 3.100 trang tăng lương 5,2% cho quân nhân và tăng tổng ngân sách quốc phòng thêm khoảng 3%.
Lên con số kỷ lục 886 tỷ đô la Mỹ.
Với việc thông qua đạo luật chi tiêu quốc phòng mới, chính quyền của Tổng thống Biden được cho là sẽ đầu tư tăng cường năng lực quân sự.
Nhằm cạnh tranh với Trung Quốc và Nga, đồng thời tăng cường khả năng phòng thủ và răn đe tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Văn kiện này cũng bao gồm sáng kiến hỗ trợ an ninh cho Ukraine với 300 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, con số này quá ít ỏi so với gói viện trợ 61 tỷ đô la Mỹ mà ông Biden từng yêu cầu hiện chưa được phê duyệt.
Theo hãng tin Interfax, cảnh sát Nga ngày 22 tháng 12 thông báo đã bắt giữ ông Alex Frolov.
Phó Giám đốc Cơ quan Vũ trụ Liên bang Nga, tức Roscosmos, với cáo buộc biển thủ 435 triệu rúp, tương đương với 4,7 triệu đô la Mỹ khi mua sắm trang thiết bị.
Thông báo từ Ủy ban điều tra Liên bang Nga cho hay, ông Oleg Frolov và hai nghi phạm khác.
Đã bị khởi tố về tội gian lận quy mô lớn, sử dụng chức vụ của mình để tham gia một âm mưu phạm tội cùng với hai đồng phạm khác.
Nhằm biển thủ ít nhất 435 triệu rúp, tức gần 4,7 triệu đô la Mỹ tiền công quỹ.
Trong khi đó, cảnh sát Ukraine cùng ngày cũng thông báo bắt một quan chức quốc phòng cấp cao.
Bị nghi ngờ biển thủ hàng triệu đô la Mỹ tiền mua đạn pháo của quân đội.
Giới chức Ukraine chưa công bố danh tính và thông tin chi tiết về quan chức quốc phòng này.
Ukraine đối mặt với loạt tham nhũng bê bối trong những tháng qua, trong đó có một số vụ liên quan đến Bộ Quốc phòng.
Hai sự việc thu hút dư luận nhất là việc mua thực phẩm và quân trang với giá cao.
Cũng như việc cung cấp áo chống đạn không đạt chuẩn.
Cộng hòa Séc hôm nay 23 tháng 12 tổ chức quốc tang sau khi một tay súng sinh viên xả súng khiến 14 người thiệt mạng.
Tại tòa nhà Đại học Praha cách đây 2 hôm, ngày 21 tháng 12.
trong ngày quốc tàng hai mươi ba tháng mười hai
Người dân thủ đô Praha, Cộng hòa Séc thắp nến và đặt hoa trên bậc thềm tòa nhà khoa nghệ thuật của Đại học Séc.
nơi xảy ra vụ xả súng khiến 14 người thiệt mạng.
Một đài tưởng niệm tạm thời khác được dựng lên bên ngoài Carolinum, trụ sở chính của trường đại học.
Đại học Shark đã hủy tất cả các bài giảng và sự kiện vào ngày 22 tháng 12.
Một ngày sau vụ xả súng đẫm máu nhất lịch sử Cộng hòa Séc.
Quốc gia Trung Âu có gần 11 triệu dân với hơn 300.000 người sở hữu súng.
Nhưng các vụ xả súng hàng loạt rất hiếm khi xảy ra.
Bộ Y tế Cộng hòa Séc cho biết, ngoài số nạn nhân tử vong.
Người đang điều trị tại 6 bệnh viện ở thủ đô Praha.
Trong số đó, 12 người vẫn trong tình trạng nghiêm trọng và ít nhất một người trong tình trạng nguy kịch.
Các nước thành viên Liên minh châu Âu EU và Nghị viện châu Âu EP vừa đạt thỏa thuận.
Đáng chú ý về việc cải cách chính sách người di cư và xin tị nạn sau những cuộc đàm phán kéo dài.
Tập trung vào nhiều vấn đề lớn và phức tạp.
Thỏa thuận nhằm cải cách chính sách về người di cư và xin tị nạn của khối EU vừa đạt được đồng thuận.
Có mục tiêu tạo ra một tiếng nói chung để đối phó với làn sóng di cư đổ vào châu Âu.
Làn sóng lớn nhất về vấn đề người di cư bất hợp pháp trong 7 năm qua.
Thỏa thuận này đánh dấu một bước tiến quan trọng trong việc giải quyết các vấn đề về người di cư tại châu lục này.
Tính từ 8 giờ sáng nay, chúng tôi đã đạt được thỏa thuận về khung toàn diện.
Châu Âu này. Đây là minh chứng tự hào cho thấy châu Âu có thể tìm ra giải pháp cho những vấn đề chung.
Và điều này đúng trong việc giải quyết vấn đề di cư.
Thỏa thuận bao gồm các cải cách quan trọng như việc tăng cường kiểm tra và xử lý người di cư trái phép.
Thành lập các trung tâm giam giữ tại biên giới, đẩy nhanh việc trục xuất những người xin tị nạn bị từ chối.
Và thiết lập cơ chế đoàn kết để giảm áp lực lên các quốc gia phía Nam châu Âu đang phải đối mặt với làn sóng người di cư lớn.
Hệ thống mới này sẽ tạo ra tiêu chuẩn về đoàn kết và quy tắc trong việc quản lý di cư ở châu Âu.
Đồng thời thúc đẩy các thủ tục hiệu quả và sự đoàn kết trong hoạt động hàng ngày.
Hiện nay, EU đang phải đối mặt với sự gia tăng đáng kể của người di cư trái phép và người xin tị nạn.
Cơ quan biên giới Frontex của EU đã ghi nhận hơn 355.000 trường hợp vượt biên trái phép vào khối.
Tăng 17% so với cùng kỳ năm 2000.
Số người di cư đến EU qua biên giới đất liền phía đông đã giảm 10%.
And speed up the returns for denied requests from the coast of Italy to the Netherlands. Nhưng tuyến đường xuyên tâm Địa Trung Hải từ Bắc Phi đến Italia vẫn là tuyến di cư bất hợp pháp sôi động nhất.
Với số lượng trường hợp tăng lên đáng kể.
Thỏa thuận mới này cũng đặt ra cơ chế đoàn kết, yêu cầu các nước EU khác nhau phải tiếp nhận một số lượng nhất định người di cư.
Hoặc đóng góp tài chính nếu từ chối tiếp nhận.
Điều này nhằm giúp chia sẻ gánh nặng cho các quốc gia nằm ở tuyến đầu.
Đang phải đối mặt với lượng người di cư lớn.
Ngay bây giờ, tôi rất vui mừng thông báo rằng năm 2024 và 2025, tôi đã nhận được cam kết tái định cư.
Và nhập cảnh vì lý do nhân đạo từ 14 quốc gia thành viên cho hơn 60.000 người, thực tế là gần 61.000 người.
Điều này có nghĩa là chúng tôi đang tiếp nhận lượng người di cư ở mức tương đương hoặc thậm chí cao hơn một chút so với các năm trước.
Việc các nước EU nhất trí về một cơ chế đoàn kết để cùng nhau đối phó với vấn đề người di cư là tín hiệu tích cực.
Nhằm tìm giải pháp cho một vấn đề cấp bách từng làm chia rẽ sâu sắc giữa các thành viên trong khối.
Tuy nhiên, để tìm được một giải pháp toàn diện, cần sự phối hợp không chỉ giữa các nước EU mà còn cần sự chung tay hợp tác ở cấp châu lục.
Châu Âu và châu Phi, hai điểm đầu cuối của tuyến đường di cư qua Địa Trung Hải.
Cần ngăn chặn nguyên nhân sâu xa như đói nghèo, xung đột và thúc đẩy kinh tế.
Tạo việc làm mới có thể giải quyết tận gốc rễ của vấn đề.
Một chiếc máy bay chở hơn 300 hành khách Ấn Độ bị chính quyền Pháp tạm giữ sau khi có thông tin rằng hành khách trên máy bay có thể là nạn nhân của một vụ buôn người.
Hai người đàn ông tình nghi chủ mưu vụ buôn người cũng đi trên chuyến bay này và bị bắt giữ ngay sau đó.
Giới chức Pháp hiện đang kiểm tra danh tính của 303 hành khách và phi hành đoàn.
Đồng thời kiểm tra các điều kiện vận chuyển hành khách và mục đích chuyển đi của họ.
Một nguồn tin cho biết các hành khách có thể đã lên kế hoạch tới Trung Mỹ để tìm cách nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ hoặc Canada.
Cảnh sát và binh lính quân đội Pháp đã phong tỏa toàn bộ sân bay để phục vụ công tác điều tra.
Mới đây, Cục Quản lý Xuất bản và Báo chí Quốc gia Trung Quốc vừa công bố dự thảo hạn chế chi tiêu, nạp tiền, tặng quà trong trò chơi điện tử.
Theo đó, tất cả trò chơi trực tuyến phải đặt giới hạn về số tiền người dùng được nạp vào tài khoản.
Nhà phát hành game cũng phải bật cảnh báo để nhắc nhở người chơi về những khoản chi tiêu không hợp lý.
Những ưu đãi làm nhiệm vụ hàng ngày để nhận thưởng cũng bị cấm.
Ngay cả phần thưởng khi nạp tiền lần đầu hoặc nạp tiền liên tiếp cũng không được phép.
Việc thổi phồng giá trị các vật phẩm ảo cũng là phạm pháp.
Sau động thái siết chặt chi tiêu này, cổ phiếu của hai công ty trò chơi điện tử lớn nhất Trung Quốc là Tencent và NetEase đã giảm tổng cộng hơn 62 tỷ đô la Mỹ vốn hóa.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.